Sau 5 ngày mất tích khi đang tắm biển gần khu di tích danh thắng quốc gia Bãi Môn Mũi Điện.
Ở phía nam tỉnh Phú Yên, thi thể nam du khách đến từ thành phố Hà Nội đã được tìm thấy.
Khoảng 15 h 30 phút ngày 30 tháng 1, nạn nhân sinh năm 1957, trú ở phố Đội Cấn.
phường Liễu Giai, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội, cùng vợ và con gái đến thôn Phước Tân.
Xã Hòa Tâm, thị xã Đông Hòa, thưởng ngoạn danh thắng quốc gia Bãi Môn Mũi Điện.
Một lát sau, nạn nhân bước ra tắm biển. Đến 16 giờ cùng ngày, người thân phát hiện bị mất tích.
Ngay sau đó, các lực lượng chức năng cùng người dân địa phương đã tổ chức tìm kiếm nhiều giờ.
Nhưng không phát hiện dấu tích nạn nhân.
Đến chiều ngày 4 tháng 2, thi thể nạn nhân được tìm thấy sau khi sóng biển xô giạt.
Chen giữa khe hở những tảng đá ven biển Hòa Tâm, thị xã Đông Hòa.
Do biển động, nhiều đợt sóng lớn xô dập dữ dội, địa hình phức tạp với nhiều tảng đá trồng chất trên diện rộng.
Nên cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Phú Yên.
Phải sử dụng một số công cụ và mất nhiều thời gian mới đưa được thi thể nạn nhân lên bờ.
Để công an thị xã Đông Hòa tiến hành khám nghiệm tử thi trước khi chuyển giao cho thân nhân lo hậu sự.